Liên quan tới vụ lật xe khách chở du lịch ở Khánh Hòa xảy ra vào chiều qua khiến cho 4 hành khách tử vong khi đang lưu thông theo hướng Đà Lạt đi Nha Trang.
Lực lượng chức năng cho biết là tài xế âm tính với ma túy và không có nồng độ cồn.
Ban An toàn giao thông Khánh Hòa cho biết, theo lời khai ban đầu của lái xe Hồ Ngọc Hưng cho biết, do xe khách bị mất phanh khi đang xuống dốc nên bị lật xe.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng cho biết tài xế âm tính với ma túy, không có nồng độ cồn.
Qua trích xuất dữ liệu, giám sát hành trình của xe tại hiện trường, xác định tốc độ xe trong thời điểm cuối cùng là 14 h 47 phút là 45 km trên giờ, đoạn đường cho phép với tốc độ là 50 km trên giờ.